Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, bao gồm thủ đô Hà Nội, vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Trời phổ biến là có mưa vài nơi, tập trung nhiều vào chiều tối và đêm ở khu vực vùng núi.
Còn ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn trên 35 độ.
Thời tiết oi bức trong khoảng thời gian trưa chiều.
Còn tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, do quá trình hội tụ trên mực khí quyển tầng cao còn duy trì.
nên mưa rào và rông xuất hiện ở mức độ dài rác.
Người dân sinh sống tại khu vực này cần lưu ý các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Như là sấm sét hay là gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng với mức độ cao nhất trong khoảng là dưới 35 độ.
Thời tiết tại khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng không có nhiều xáo trộn đặc biệt trong đêm nay và 3 ngày tới.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Về chiều và tối thì khu vực có mưa rào và rông vài nơi.
Trong khi đó, tại khu vực phía nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của rãnh ngáp thấp nên có mưa rải rác ở các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Sau đó thì mưa giảm dần, chỉ còn xuất hiện cục bộ vào thời điểm chiều tối.
Nên nhiệt độ ở mức vừa phải, thấp nhất là từ 24 đến 27 độ.
Cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Ở khu vực Tây Nguyên thì mưa rông tiếp tục xảy ra nhiều.
Nơi tập trung về chiều và tối.
Cục bộ có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to trong hôm nay và ngày mai.
Trong mưa rông cần hết sức đề phòng các hiện tượng thời tiết như lốc sét và gió giật mạnh đi kèm.
Nên nhiệt độ tại đây ít biến đổi với cao nhất không vượt quá ngưỡng là 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, mưa cũng xuất hiện nhiều nơi trong đêm nay và ngày mai.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 7 thì mưa có xu hướng giảm hơn.
Chỉ còn xuất hiện ở mức độ dài rác về chiều tối và đêm.
Nhưng cường độ mưa thì không lớn và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ ban ngày cũng có xu hướng tăng nhẹ dần.